Triển lãm Đất Mới đang diễn ra tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam được những người yêu hội họa miêu tả là như một mảnh đất màu mỡ với nhiều hoa thơm trái ngọt, bởi người nông dân, họa sĩ đã bỏ công bỏ sức dành nhiều tình yêu để chăm sóc nó.
Triển lãm hội họa đất mới, một nghệ thuật cân bằng giữa chủ nghĩa ấn tượng và hội họa hiện đại, thể hiện qua các gam màu, hơi thở từ đất, nước, không khí và sương khói, tạo cảm giác thăng hoa trong bình yên, thơm ngát mùi đất mới.
Những khoảnh khắc đẹp của bình minh, của hoàng hôn với cánh đồng quê, lũy tre làng và khói lam chiều của mùa xuân và sắc thu hay cầu vồng rực rỡ sau cơn mưa được họa sĩ khắc họa một cách tinh tế và tươi sáng.
Tranh của Ngân Giang có sự cảm nhận màu sắc không khí ánh sáng giống như những họa sĩ của chủ nghĩa ấn tượng ở thế kỷ 19, nhưng lại có những hình thức biểu hiện của hội họa hiện đại.
Dù không mới bằng kỹ thuật thể hiện, nhưng lạ về cách truyền tải nội dung và đề tài qua cách nhìn cuộc sống bằng góc nhìn bình dị.
Triển lãm hội họa Đất Mới kéo dài đến hết ngày 1 tháng 8 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.